Sáng nay ngày 13 tháng 7, trong phần thẩm vấn tại phiên tòa xét xử chuyến bay giải cứu.
Cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao Nguyễn Thị Hương Lan đã bất ngờ thừa nhận hành vi nhận hối lộ.
Và nội dung cáo trạng truy tố là đúng.
Tại phiên tòa, bị cáo Hương Lan thừa nhận trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Bị cáo có gặp và nhận quà và tiền của một số doanh nghiệp.
Bị cáo trình bày dù không nhớ rõ nhưng bị cáo cũng rất tin tưởng vào cơ quan điều tra.
Tin tưởng vào nội dung cáo trạng, bị cáo thừa nhận nội dung cáo trạng.
Viện kiểm sát xác định bị cáo Nguyễn Thị Hương Lan đã nhận hối lộ 33 lần, tổng cộng là hơn 25 tỷ đồng.
Tuy nhiên, trong giai đoạn điều tra, bị cáo Hương Lan không thừa nhận số tiền 25 tỷ đồng.
Mà chỉ khai nhận 900 triệu đồng và một số món quà cáp.
Tại phiên xét xử sáng ngày 13 tháng 7, bị cáo Hương Lan thừa nhận toàn bộ số tiền như cáo trạng đã truy tố.
Ngày 17 tháng 4 năm 2023, gia đình Nguyễn Thị Hương Lan đã nộp 900 triệu đồng cho cơ quan điều tra để khắc phục hậu quả.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khởi tố 11 bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 9 bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một bị can, ra lệnh truy nã đối với đối tượng Lê Thị Thủy.
Qua công tác nghiệp vụ, Công an tỉnh Thái Bình phát hiện trang mạng xã hội Facebook Cộng đồng Thương mại điện tử.
Vida Group, trong đó thì có các Facebook là Lương Y Giang Thị Nhàn, Bà Nhàn Chị Nám, quảng cáo bán thuốc Sắc Ngọc Đan.
Có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng quy mô rất lớn, có tổ chức, núp bóng doanh nghiệp.
Quá trình xác minh, bước đầu xác định từ năm 2018, Tạ Tùng Lâm và Lê Thị Thủy tự lập ra nhóm.
Vida Group chuyên kinh doanh thực phẩm chức năng, sản phẩm chăm sóc sắc đẹp.
Tạ Tùng Lâm và Lê Thị Thủy lập ra fanpage Facebook bán hàng online lấy tên là Cộng đồng Thương mại Điện tử.
VIDA Group và thành lập các chi nhánh cấp dưới, đến nay xác định có 120 chi nhánh, mỗi chi nhánh từ 7 đến 10 nhân viên.
Cơ quan công an tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của 14 đối tượng và thu giữ, quản lý niêm phong các đồ vật tài sản.
Tài liệu gồm 4 xe ô tô, 31 điện thoại, 12 máy tính laptop.
Case máy tính, 8 đồng hồ, 20 cây vàng và hai vòng vàng.
Bốn sổ tiết kiệm có tổng số tiền là gần 2,6 tỷ đồng và tiền mặt là gần 7,5 tỷ đồng.
Đồn biên phòng Vĩnh Ngươn, Bộ đội biên phòng An Giang vừa phối hợp lực lượng với cơ quan mật phục.
Và phát hiện bắt giữ một đối tượng vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu.
Trước đó vào hồi 22 h 10 phút ngày 12 tháng 7, tại khu vực cầu số 10 ấp Bà Bài.
Xã Vĩnh Tế, thành phố Châu Đốc.
Tổ công tác phát hiện hai đối tượng điều khiển xe mô tô chở nhiều hàng hóa nghi vấn nhập lậu.
Tổ công tác tiến hành truy đuổi nhưng chỉ bắt được đối tượng Phan Chí Hữu.
Trú tại thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang, cùng với 750 gói thuốc lá điếu nhập lậu.
Qua điều tra, Hữu khai nhận vận chuyển thuốc lá cho một đối tượng tên Toàn.
Trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, ra khu vực quốc lộ 91 để giao với tiền công là 100.000 đồng.
Để phù hợp, để tránh cái việc là đầu tư khi mà chúng ta vay quá nhiều.
Và trong hiện tại thì việc gốc lãi chúng ta không xử lý được.
Thì đây là câu chuyện mà mọi người cần cân nhắc.
Rõ ràng dự án vành đai 3 đã và đang tác động tốt đến thị trường bất động sản.
Tuy vậy, nhà đầu tư cần phải tỉnh táo trước khi quyết định xuống tiền.
Các chuyên gia nhận định, đầu tư đón hạ tầng chỉ dành cho những người có tầm nhìn dài hạn.
Và biết lựa chọn những sản phẩm có vị trí pháp lý đầy đủ.
Do đó cần tránh đầu tư theo kiểu chạy theo tin đồn, đám đông, đầu cơ ngắn hạn.
Để tránh những hệ lụy không tốt có thể xảy ra.
Thưa quý vị, sau khi truyền hình Công an Nhân dân và các cơ quan báo chí phản ánh.
Về tình trạng taxi dù, taxi gắn chip gian lận giá cước chặt chém khách.
Cục Hàng không Việt Nam đã có công văn gửi Cảng vụ Hàng không miền Nam.
Và cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và phối hợp.
Cùng với lực lượng thanh tra giao thông xử lý tình trạng taxi gian lận cước.
Tại sân bay Tân Sơn Nhất. Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, tình trạng gian lận giá taxi đang diễn ra phức tạp.
Tại sân bay Tân Sơn Nhất, gây mất an ninh trật tự, ảnh hưởng đến chất lượng dịch vụ.
Tại sân bay và quyền lợi của hành khách.
Để ngăn chặn tình trạng trên, Cục Hàng không yêu cầu Cảng vụ Hàng không miền Nam.
Làm việc và đề xuất với Công an Thành phố Hồ Chí Minh, đồn Công an Tân Sơn Nhất.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức tăng cường công tác kiểm tra.
Xử lý tình trạng gian lận giá taxi cũng như xe dù hoạt động tại sân bay Tân Sơn Nhất. Lãnh đạo Sở Giao thông đã chỉ đạo lực lượng thanh tra tăng cường quyết liệt, mạnh mẽ và sẽ mở rộng, chúng tôi sẽ mở rộng kiểm tra không những trong sân bay mà còn những các vị trí như siêu thị, nhà.
Chúng tôi sẽ phối hợp mà lực lượng mà Sở Khoa học Công nghệ, đây là đơn vị mà chuyên về cái đồng hồ tính tiền giá cước, chuyên về kiểm tra về cái đo lường của liên quan tới đồng hồ giá cước. Trong 6 tháng đầu năm 2023, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện và lập biên bản.
Trường hợp taxi vi phạm với số tiền xử phạt là hơn 138 triệu đồng.
Riêng tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất có đến 14 trường hợp, trong đó có 2 trường hợp tài xế điều khiển xe taxi.
Có đồng hồ tính tiền cước nhưng không đúng quy định. Hai trường hợp sử dụng xe taxi chở hành khách.
Lắp đồng hồ tính tiền không đúng quy định, bao gồm tài xế của công ty cổ phần vận tải Sài Gòn Tourist.
Tên nhãn hiệu Sài Gòn Tourist và Công ty Cổ phần Tập đoàn Vận tải Sài Gòn, tên nhãn hiệu Trip Taxi.
theo quy định tài điều hai mươi tám của nghị định một trăm linh sự đổ sung về nghị định một trăm hai mươi ba năm hai nghìn hai mươi một
Thì hành vi là sử dụng taxi để chở hành khách.
Trường hợp là có đăng ký sử dụng đồng hồ để tính cước nhưng không lắp đặt đồng hồ hoặc là sử dụng những cái đồng hồ.
Mà không đúng quy định thì sẽ bị xử phạt đối với cá nhân là từ 5 đến 6 triệu, đối với tổ chức là từ 10 đến 12 triệu đồng.
Cũng theo thanh tra Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh, mặc dù có dư luận thường xuyên phản ánh tình trạng xe taxi.
Chèn ép hành khách lấy quá giá cước quy định, nhưng việc xử lý còn nhiều khó khăn vì đòi hỏi phải phát hiện quả tang.
Hành vi vi phạm của lái xe.
Hoặc có tin báo, nhưng khi lực lượng kiểm tra đến nơi thì lái xe taxi đã bỏ đi nơi khác.
Sự tinh vi của những người vi phạm như thế thì họ đã cố tình họ đi vi phạm nên họ sẽ che giấu những hành vi họ.
Như vừa qua một chiếc xe, họ sử dụng cái công tắc họ để vào trong cần số, trong bao da.
Thì mắt thường họ rất khó thấy, họ nhằm che đậy cho khách hàng không nhìn thấy được.
Bà con cô bác đi xe khó phát hiện.
Giống như là trường hợp thứ hai, xe họ để dưới một cái vô lăng, công tắc vô lăng.
Cho công tác.
Thì cái vấn đề họ bật công tắc nó tăng lên 10 lần.
Chính vì những hành vi nó cũng một cái mà sự kiểm tra cũng khó khăn.
Trên thực tế vẫn diễn ra cái tình trạng là taxi dù, bến cóc, đậu đỗ nhiều.
Thì đòi hỏi là cần phải có sự vào cuộc của là gì, bên ban quản lý những cái cảng.
Nhà ga, bến xe và đội ngũ là cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông vào cuộc.
Để đảm bảo là gì, việc xử lý được một cách là gì, nghiêm khắc và một cách thường xuyên.
Thì mới giảm thiểu được tình trạng này.
Mình nghĩ mình muốn phát triển du lịch thì thứ nhất là chất lượng.
Cái thứ hai là vừa lòng khách đến vừa lòng khách đi là trên hết.
Chứ đừng vì một số cái vấn đề tài chánh mà mình mất đi.
Cái về cái ảnh hưởng lâu dài của xã hội mình mà cái mỹ quan với lại.
Người Việt Nam của mình rất là dễ thương, đừng mất đi điều đó.
Tôi mong là như vậy.
Sau phản ánh của truyền hình Công an Nhân dân và các cơ quan báo chí.
về việc gian lận cước taxi ở sân bay Tân Sơn Nhất.
Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo công an.
Tân Bình vào cuộc xử lý nghiêm.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân cũng đã cung cấp các thông tin.
Chứng cứ, các hình ảnh về việc gian lận giá cước, taxi dù, chặt chém khách.
Cho cơ quan công an.
Công an quận Tân Bình đang tiến hành giải quyết tin báo liên quan đến.
Thực trạng các taxi đón khách có hành vi lắp công tắc phụ trên xe.
Mục đích để tài xế có thể tùy ý làm tăng giá cước đi xe của khách hàng. Gần gần.
Công an quận Tân Bình kêu gọi ai từng là nạn nhân hoặc có bức xúc.
Khi bị taxi gian lận cướp tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Liên hệ với đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ Công an quận Tân Bình.
Địa chỉ 40-42 Võ Thành Trang, phường 11, quận Tân Bình.

Gặp điều tra viên Phạm Hoàng Việt Hùng để cung cấp thông tin.